Thưa quý vị, thực hiện đề án 06 của Chính phủ, hiện Bộ Công an đã triển khai việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam ở mức độ 4.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia và cổng dịch vụ công của Bộ Công an, người dân tiến hành việc đăng ký, nộp hồ sơ, thanh toán lệ phí hoàn toàn trên môi trường mạng.
Và có thể nhận hộ chiếu qua bưu chính hoặc đến nhận trực tiếp tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Việc đổi mới, nâng cấp dịch vụ này đã từng bước tạo thói quen cho người dân giải quyết trực tuyến với thủ tục hành chính, tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại.
Cũng như tăng cường tính công khai, minh bạch khi công dân có thể theo dõi, giám sát được tình trạng giải quyết hồ sơ.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2022, toàn quốc chính thức triển khai tiếp nhận hồ sơ dịch vụ công cấp hộ chiếu phổ thông mức độ 4.
Và cho đến nay, lượng hồ sơ trực tuyến chiếm trên 90% tổng số hồ sơ cấp hộ chiếu.
Hiệu quả từ việc cung cấp dịch vụ công này đã được.
Người dân đánh giá cao.
Đi chụp ảnh, đi scan ảnh xong rồi đưa lên trên hệ thống thì đấy là cái bước duy nhất mà mình thấy có một số bạn vẫn đang gặp khó khăn, nhưng mà những cái thủ tục, những cái thao tác còn lại thì mình cảm thấy rất là đơn giản. Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội, mặc dù việc tiếp nhận hồ sơ đã hoàn toàn trực tuyến.
Nhưng tỷ lệ đến làm trực tiếp vẫn đông do người dân còn tâm lý nộp hồ sơ tại nhà sẽ không được tiếp nhận ngay lập tức.
Một số trường hợp thì do chưa quen thao tác, còn một số người lại gặp khó về lỗi kỹ thuật.
Nhiều người vào quá nên là mạng nó lỗi, em vào từ lúc hơn 10 giờ đến giờ mà giờ mới vào được.
Vì là chưa đăng nhập được nên mọi người cũng không có xem được là lỗi nó ở đâu ạ.
Để giải quyết những khó khăn này, tại phòng nộp hồ sơ, lực lượng xuất nhập cảnh công an thành phố đã bố trí cán bộ trực tiếp hướng dẫn công dân làm thủ tục trên cổng dịch vụ công.
Có thời điểm lượng hồ sơ tăng cao, vượt quá năng lực xử lý tiếp nhận. Điều này cũng dẫn đến những áp lực nhất định đối với lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Có những ngày là đến 1.800 đến 2.000 lượt công dân truy cập và khai đăng ký bản khai trên cổng dịch vụ công.
Trong đó thì số lượng công dân ngoại tỉnh.
Cũng làm thủ tục nộp đăng ký tại Công an Hà Nội chiếm đến 15-20% có những cái thời điểm như thế.
Và chúng tôi cũng qua đây chúng tôi cũng muốn khuyến cáo công dân là những trường hợp công dân cư trú ở đâu thì nên đăng ký với phòng xuất nhập cảnh nơi mình cư trú.
Thì cái việc này sẽ rất là thuận lợi cho việc làm thủ tục và có những phần bổ sung, bổ túc hồ sơ hoặc là được.
Sự hướng dẫn kịp thời của cán bộ phòng xuất nhập cảnh nơi cư trú.
Cấp đổi hộ chiếu online 24/24 như vậy thì cái việc mà chúng tôi tiếp nhận hồ sơ thì rất là nhiều.
Và cũng gây cái áp lực rất là mạnh đối với cái việc xử lý làm sao mà phục vụ được nhân dân theo đúng cái thời hạn mà luật đã quy định.
Và cũng trong cái thời gian vừa rồi thì cán bộ chiến sĩ của Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng phải tăng ca, tăng kíp rất là nhiều.
Thường xuyên là làm đến buổi quá đến 4-5 giờ trong một ngày.
Và đây cũng là một trong những cái áp lực rất lớn, khó khăn đối với chúng tôi.
Và hy vọng rằng là trong cái thời gian tới chúng tôi sẽ cải tiến hệ thống, cải tiến quy trình để chúng ta có thể vừa đáp ứng được yêu cầu của người dân.
Và cũng như là giảm thiểu những khó khăn đối với cán bộ chiến sĩ.
Việc nộp hồ sơ trực tuyến giúp công dân có thể làm thủ tục vào bất kỳ thời gian nào dù ở đâu.
Đồng thời hạn chế việc phải tiếp xúc trực tiếp giữa.
Công dân và cán bộ, không để xảy ra tình trạng tập trung đông tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Lợi ích cụ thể đã thấy rõ.
Vì vậy, điều quan trọng là người dân hãy chủ động chuyển đổi trạng thái, tạo lập thói quen sử dụng dịch vụ công để được thụ hưởng những tiện ích từ việc chuyển đổi số.